phần cuối là những thông tin dự báo thời tiết
Trời sẽ lạnh vào ban ngày, rét về đêm và sáng, nhiệt độ ban đêm vào khoảng là từ 19 đến 22 độ. Sau đó thì khi không khí lạnh suy yếu, nhiệt độ sẽ tăng dần, cao nhất trong 3 ngày tới không vượt quá mức là 30 độ. Xuôi xuống miền Trung, tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Mưa rông sẽ vẫn tiếp tục diễn ra.
Trong đó các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế tiếp tục là tâm mưa lớn.
Cục bộ có điểm đạt ở mức là 100 hai trăm linh mm trong 24 h.
Nên người dân cần cảnh giác cao với các hiện tượng lũ quét, xa lở đất đá.
Đặc biệt là vào thời điểm đêm và sáng sớm.
Từ ngày 19 đến ngày 20, do sự suy yếu của cả hai hình thế gây mưa.
Mưa sẽ có xu hướng giảm nhanh, nhiệt độ cũng sẽ nhích lên từng ngày.
Trưa chiều ngày mai.
Ở mức là 23 hai mươi sáu độ, đạt mức 27 ba mươi độ trong ngày 20.
Đến với khu vực các tỉnh phía Nam, từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Tại đây vẫn sẽ xuất hiện mưa rào rải rác về chiều tối.
Do giải hội tụ nhiệt đới vẫn còn hoạt động yếu với trục qua khu vực phía nam của Trung Bộ.
Vì thế người dân cần sắp xếp các kế hoạch trong ngày để phù hợp với tình hình thời tiết.
Nhiệt độ không có quá nhiều biến động.
Trưa chiều mai ở mức là 28 ba mươi một độ.
2 ngày sau đó nhích nhẹ lên mức 29 ba mươi hai độ.
Nơi có mưa lớn nhất vẫn là các tỉnh phía Nam.
Tại khu vực Tây Nguyên thì sẽ có mưa rông với lượng lớn.
Vẫn diễn ra và dự báo sẽ còn tiếp diễn trong 3 ngày tới.
Mưa rông thường đi kèm với hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Nên người dân cần lưu ý.
Về tình hình nhiệt độ, do có mưa nên nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới.
Sẽ không vượt quá mức là 29 độ.
Điểm dưới chân cuối cùng là các tỉnh thành Nam Bộ.
Mưa lớn tập trung nhiều hơn tại khu vực miền đông của Nam Bộ.
Đồng thời đây cũng là nơi mà dân cư sinh sống nhiều nhất.
Nên sẽ dễ gây ngập úng và ủn tắc giao thông khi mưa kéo đến.
Người dân cần cân nhắc lộ trình di chuyển cho phù hợp.
Mưa đến cũng kéo giảm nhiệt.
Cao nhất trong ngày mai ở mức là 28 ba mươi 31 độ.
Hai ngày sau đó, nhiệt độ sẽ tăng nhẹ khoảng 1 độ.